Tại Hà Nội, Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc năm 2000.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Tính đến nay, Việt Nam đã cử 30 lượt cán bộ tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại hai phái bộ Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi trên các cương vị công tác là sĩ quan tham mưu tác chiến, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ Liên Hợp Quốc giao.
Bên cạnh đó, Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam cũng đã tích cực, chủ động triển khai các nhiệm vụ hợp tác quốc tế trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc trên nhiều lĩnh vực.
Thời gian tới, Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam sẽ tiếp tục.
Thực hiện đề án của Bộ Quốc phòng về Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc giai đoạn 2014-2020 và những năm tiếp theo, sau năm 2020, Việt Nam sẽ chủ trương tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc sâu rộng hơn.